Theo số liệu thống kê mới nhất, tổng số ca bệnh COVID-19 cộng dồn ở tp hcm được Bộ Y tế công bố là bốn trăm.
Ca bệnh cách ly điều trị tại nhà là 51.928, cách ly tại cơ sở cách ly tập trung là năm.
Bên cạnh đó, ca bệnh covid mười chín đang điều trị tại các bệnh viện tầng 2 và 3 là mười ba.
Ca bệnh nặng có hỗ trợ hô hấp là hai
Ca bệnh covid mười chín là trẻ em dưới mười sáu tuổi đang điều trị là năm trăm ba mươi.
Ca bệnh là phụ nữ mang thai đang điều trị là ba trăm.
HCDC cho rằng bất kỳ sự chủ quan lơ là nào đều đem đến những nguy cơ cho bản thân.
Đặc biệt là những người có vấn đề về sức khỏe cho dù đã tiêm đủ hai liều vaccine ngừa covid mười chín.
Cũng trước xu hướng số ca F0 gia tăng, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Thành phố đang trong giai đoạn thích ứng linh hoạt với dịch COVID-19 và không thể gọi đây là đợt dịch mới.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm.
Cho biết số ca f những ngày gần đây ở thành phố có dấu hiệu tăng cao.
Cả nước và tp hcm đang thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
về thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Như vậy, tp hcm đang ở trong đợt dịch covid mười chín lần thứ tư.
Và triển khai nhiều giải pháp khống chế.
Không thể gọi đây là đợt dịch mới, bà Mai khẳng định.
Đồng thời đề nghị người dân nâng cao ý thức cộng đồng, tuân thủ nguyên tắc 5K.
Về số ca tử vong tăng, bà Mai cho biết thống kê 3 ngày gần đây.
Từ ngày 19 tháng 11 đến ngày 21 tháng 11 có 151 ca tử vong.
Trong đó có 18 ca là mắc bệnh nền, 75% các trường hợp không tiêm mũi vaccine covid mười chín nào.
Hoặc tiêm chưa đủ liều.
Lý do chưa tiêm vaccine có thể do chống chỉ định, người nhà không tiếp cận được vaccine.
Lý giải vì sao tiêm đủ hai mũi vẫn tử vong, bà Mai cho biết tính trên quy mô cộng đồng.
Khi số lượng f tăng lên thì có một số trường hợp có triệu chứng nặng.
Mặc dù tp hcm độ phủ vaccine covid mười chín tốt.
Nhưng vẫn có 15.
Đến 20% diễn biến nặng, chủ yếu là người cao tuổi có bệnh nền.
Trong đó có 5% chuyển rất nặng, khi F tăng cao thì sẽ có ca tử vong.
Đây là điều khó tránh khỏi.
Bà Mai nhận định và cho biết nguyên tắc duy nhất là giảm F và giảm nhập viện.
Tiếp tục thông tin về tình hình COVID-19 tại tp hcm.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đưa ra thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, toàn thành phố vẫn ở cấp độ 2 vùng vàng, nguy cơ trung.
Đối với từng quận huyện, tp hcm có 11 địa phương đạt cấp độ 1, nguy cơ thấp, bình thường mới.
Một địa phương đạt cấp độ 2, vùng vàng nguy cơ trung bình.
Và không có địa phương ở cấp độ 3, vùng cam nguy cơ cao.
Địa phương có dịch cấp độ 1 gồm quận một, quận 4, quận 6, quận 7, quận 8, quận mười một.
Quận Bình Thạnh, quận Tân Bình, quận Tân Phú, huyện Bình Chánh và huyện Củ Chi.
Một địa phương cấp độ 2 gồm có quận 3, quận 5, quận 10, quận 12, quận Bình Tân, quận Gò Vấp.
Quận Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức, huyện Cần Giờ, huyện Hóc Môn và huyện Nhà Bè.
Thành phố có hai địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận 5 và quận Phú Nhuận.
Từ cấp 1 lên cấp 2.
Bốn quận huyện giảm cấp độ dịch là quận 11, quận Bình Thạnh, huyện Củ Chi.
Từ cấp độ 2 xuống cấp 1 và huyện Cần Giờ từ cấp 3 xuống cấp 2.
Đối với 312 phường xã thị trấn tại thành phố, có
Đơn vị đạt cấp độ 1, 157 địa bàn đạt cấp độ 2 và chỉ có 5 đơn vị cấp ba.
Không có địa phương nào thuộc cấp độ 4. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ,